Kính chào quý vị khán giả, như vậy là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa cho đến giờ đã đổ bộ miền Bắc.
Sáng nay thì trời sẽ vẫn còn mát mẻ với mưa rào kèm theo dông ở một số nơi, nhưng càng về chiều thì nhiệt độ sẽ càng giảm mạnh.
Dự báo từ chiều tối ngày hôm nay trời trở rét, toàn bộ Bắc Bộ và Thanh Hóa giảm sâu xuống còn 16 đến 20 độ.
Đặc biệt là ngày mai và ngày kia là hai ngày lạnh nhất, nhiệt độ thấp nhất chỉ khoảng 14 độ C, cộng với mưa gây ra cảm giác rét buốt.
Vâng, những ngày này thì quý vị lưu ý theo dõi kỹ dự báo thời tiết và chuẩn bị đầy đủ áo rét, đặc biệt là cho trẻ nhỏ trước khi đi học.
Các bạn nhỏ thì thường vận động rất nhiều, sinh nhiệt nhiều, do đó nên mặc nhiều lớp áo để khi nóng thì trẻ có thể cởi bớt ra một cách dễ dàng hơn.
Và ngoài ra thì chúng ta có thể uống một ly nước ấm với mật ong vào buổi sáng sẽ rất có ích cho cổ họng của quý vị ạ.